Phạt hành chính 50 triệu đồng đối với Hợp tác xã Sản xuất và Dịch vụ Sông Lam về hành vi vi phạm trong lĩnh vực dầu khí, kinh doanh xăng dầu và khí. Trước đó, trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực cảng Cửa Hội, lực lượng chức năng đã phát hiện tàu chở dầu mang biển kiểm soát NA0059 thuộc quyền sở hữu của Hợp tác xã Sản xuất Dịch vụ Sông Lam do ông Trương Như Đướng là công nhân đang có hoạt động bán dầu cho các tàu cá trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra, hàng hóa trên phương tiện không đảm bảo đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Để đẩy nhanh tiến độ chuyển sang thực hiện thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người tham gia giao thông và minh bạch trong hoạt động thu phí, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 6 năm 2019 về tình hình triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng. Thủ tướng

Theo đó, ngay sau khi xác định ca nhiễm bệnh đầu tiên này, lực lượng chức năng đã tổ chức tiêu hủy đàn lợn 163 con, giải vôi bột tại khu vực chăn nuôi và hố chôn, đồng thời tổ chức tiêu độc khử trùng liên tục trong 10 ngày.
Đối với các hộ chăn nuôi trong khu vực phường Phú Hữu, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương sẽ tổ chức cấp thuốc tiêu độc khử trùng cho các hộ, đồng thời tiêu độc khử trùng liên tục 3 lần một tuần cũng như áp dụng biện pháp cấm xuất bán heo trong vòng 30 ngày.
Tiếp tục thông tin.
Về vụ côn trùng lạ xuất hiện ở thị trấn Hai Riêng, huyện Sông Hinh của tỉnh Phú Yên trong những ngày gần đây.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh xác định đây là loại bọ đậu đen.
Loại côn trùng màu đen nhỏ li ti này bay vào nhà khuôn viên của sân vườn chuồng trại của 20 hộ dân ở khu phố 8 và khu phố 9 thị trấn Hai Riêng từ đầu tuần qua với mật độ dày đặc, mùi hôi tanh làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên cho biết, qua kiểm tra thực tế.
Côn trùng này là bọ đậu đen, loại bọ này không gây hại cho cây trồng nhưng do có mùi hôi và mật độ dày nên ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
2 ngày qua thời tiết nắng nóng trở lại nên loại côn trùng lạ đã giảm rất nhiều.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình công an nhân dân cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn